Và chúng ta sẽ cùng đến với câu hỏi dành cho giáo sư Bùi Xuân Thành.
Đó là một người nghiên cứu và công tác ở trong bộ môn về khoa học rồi công nghệ của nước nữa.
Thì chắc chắn là chỗ thầy Thành sẽ nhận diện ra được rất là nhiều những đặc điểm khác biệt.
Giữa nguồn nước tại nước ta cũng như là nguồn nước tại thành phố Hồ Chí Minh.
Giống như giáo sư Bá đã nói về cái ô nhiễm nguồn nước á.
Nó có nhiều nguồn từ các cái hoạt động sinh hoạt cũng như công nghiệp và đô thị hóa.
Nó gây ra những cái vấn đề ô nhiễm.
Đối với sinh hoạt, các hoạt động do sinh hoạt.
Thì hiện nay á, một cái vấn đề là chúng ta có gần như là 90% lượng nước thải sinh hoạt của thành phố Hồ Chí Minh.
Được thải ra kênh rạch, sông và chưa được xử lý tiếp theo.
Thì chính phủ đang có kế hoạch đầu tư.
Các cái hệ thống xử lý nước thải tập trung để giải quyết vấn đề đó.
Nhưng mà hiện nay nó vẫn đang thải ra, đó là nước thải sinh hoạt.
Còn đối với nước thải công nghiệp, ngay cả khi nó đã được xử lý đạt cái tiêu chuẩn xả thải rồi.
Nó vẫn có những cái tác động không nhỏ đối với nguồn nước.
Tại vì nó có những cái chất ô nhiễm vi lượng nguy hại.
Ví dụ như các cái chất giống như là estrogen.
Thì những cái chất này nó gây ra các cái gọi là biến đổi về giới tính.
Những cái chất về vi nhựa hiện nay nó đang gây ra rất là nhiều cái hiệu ứng.
Các bệnh tật người ta cũng biết chắc là nó có tác động.
Rồi những cái chất ví dụ như thuốc bảo vệ thực vật gây ung thư.
Thì ngay cả xử lý nước thải công nghiệp.
Nó vẫn có khả năng gây ra các cái tác động đáng kể.
Tuy nhiên hiện tại vẫn còn một số cái nguồn nước thải công nghiệp.
Đôi khi là chưa được xử lý hoặc là xử lý chưa triệt để.
Thì đó là những cái nguồn gây nguy hại khá lớn.
Và ngoài những cái chuyện này.
Ngay cả cái quá trình xử lý nước hiện nay đang sử dụng.
Nó cũng có thể sinh ra các cái chất.
Ví dụ như công nghệ chúng ta hiện nay đang xử lý là.
Các cái quá trình xử lý nước mặt là keo tụ.
Tạo bông lắng lọc rồi dùng chlorine để khử trùng.
Mà trong nguồn nước chúng ta có ô nhiễm hữu cơ.
Thì cái chất hữu cơ này nó phản ứng với clorin.
Nó gây ra cái hợp chất gọi là.
Trihalomethane, tức là viết tắt là THM.
Đây là cái hợp hợp chất có khả năng gây ung thư.
Cho nên chúng ta phải kiểm soát các cái nguồn thải.
Thật là nghiêm ngặt để giảm các cái tác động này.
Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với.
Ý kiến của giáo sư Huy Bá. Nguồn nước của nước cấp, ta nói là nguồn nước là nguồn nước cấp đấy của nước ta nói chung là chưa thật là yên tâm, nhất là ví dụ như là trên sông Đồng Nai.
Thì chất lượng nước tương đối tốt, nhưng mà sông Sài Gòn thì lại kém hơn. Nguồn nước ở sông Vàm Cỏ lại nhiễm phèn rất là rất.
Và ở ngoài Bắc cũng vậy.
Lưu vực sông Cầu, sông Đuống.
Đều là bị ô nhiễm nặng.
Một số cái vùng mà dùng để nước cấp.
Cho thành phố á.
Như là lấy ở trên sông Đồng Nai.
Như là trạm Hóa An ấy.
Thì nhà máy xử lý nước thải Thủ Đức ấy,
Là làm tương đối tốt.
Nói như thế không có nghĩa là.
Hoàn toàn là uống được.
Mà công trị để là làm gì? Là
Bước đầu thôi.
Sử dụng vào đun nấu.
Hay là nấu, đun lại, nấu lại.
Chứ không phải là cứ uống thẳng.
Nó dùng là tương đối sạch đấy.
Ví dụ như nhà máy điện Tam Hiệp chẳng hạn.
Thì lại là chưa ổn.
Nguồn nước đó.
Hoặc là lấy từ các cái nguồn nước.
Mà lấy từ từ sông Thạch Tín.
Và một số nước.
Ở cái vùng lấy nước của sông Tiền, sông Hậu.
Như là cũng phải rất là cân nhắc.
Vì khi mà lắng lọc rồi.
Thì cái phù sa, cái chất bẩn.
Nó bị giữ lại.
Nó không xuống nữa.
Nhưng mà đó vẫn.
Như vậy như nãy tôi nói là vẫn chưa an toàn.
Ngoài những cái nguồn ô nhiễm.
Từ nhân tạo.
Tức là do con người tạo ra.
Nó cũng có nguồn ô nhiễm tự nhiên.
Ví dụ như ở miền đồng bằng sông Cửu Long.
Và vùng phía Hà Nội.
Thì nó có ô nhiễm gọi là ô nhiễm arsen.
Trong nước ngầm.
Thì cái này là tự nhiên thôi.
Do địa chất của khu vực.
Và Arsen này.
Hiện ở vùng Mekong á, nó.
Nó cao từ.
Coi như là từ vài microgram trên lít.
Cho tới thậm chí hàng hàng vài trăm microgram trên lít.
Và tiêu chuẩn của.
Tức là tiêu chuẩn của cái tổ chức Y tế Thế giới.
Họ chỉ cho là 10 microgram trên lít thôi.
Cho nên một số vùng.
Nó cũng bị ô nhiễm cái này.
Và một cái vấn đề nữa là ô nhiễm do.
Tự nhiên, người ta hay nói là do biến đổi khí hậu đó.
Cái vấn đề là mực nước biển dâng.
Làm cho cái.
Cái nguồn nước ngầm.
Và nước mặt.
Nó bị xâm nhập mặn.
Tức là bị.
Tăng cái hàm lượng muối lên.
Thì cái này là do vấn đề tự nhiên.
Và khi muối tăng đến một mức nhất định.
Thì lại không sử dụng cho ăn uống và sinh hoạt nữa.
Cho nên là chính phủ cũng đang có một cái chương trình.
Gọi là tìm cái kiếm cái nguồn nước sạch hơn.
Ví dụ như hiện nay.
Nước sông Sài Gòn là gần như.
Là một số vùng là không sử dụng được.
Và có khuynh hướng chuyển qua sông Đồng Nai.
Và dời lên tận thượng nguồn trên hồ Dầu Tiếng.
Để lấy cái nguồn nước cấp cho thành phố.
Tôi xin bổ sung thêm tí.
Nguồn nước cấp của ta.
Có thể bị nhiễm arsen.
Cái nguyên nhân chính của nó.
Là nó ở trong các cái tầng đá.
Xen trong từng đó.
Nó bị phóng thích ra.
Nguyên nhân thứ hai là.
Nó khi nào mà ở cái vùng phèn như là đồng bằng sông Cửu Long chẳng hạn.
Chỗ nào mà phèn nhiều.
Thì nó cũng đi cạnh.
Với nó là.
Là arsen nhiều.
Vì sao vậy?
Vì chúng ta biết rằng quy luật của
Các cái chất đồng hành ấy.
Thì sunfat luôn luôn đi với arsen.
Và vì vậy.
Khi chúng ta phát triển là.
Ở cái vùng phải nói như vậy á.
Thì phải đồng thời là phải xem thử.
Mức độ arsen như thế nào?

là đều bị